Đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng để kiểm tra về công tác thu hồi tài sản.
Bị chiếm đoạt thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế trong thời gian qua tại Đà Nẵng.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã được nghe báo cáo tóm tắt kết quả tự kiểm tra, công tác thu hồi tài sản.
Trong các vụ án tham nhũng kinh tế tại thành phố Đà Nẵng và thảo luận làm rõ thống nhất những nội dung.
Cần bổ sung vào báo cáo tự kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi kiểm tra, Phó Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Đã nghiêm túc thực hiện kế hoạch kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và kịp thời có văn bản chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng có liên quan tự kiểm tra, xây dựng báo cáo.
Trên cơ sở báo cáo của cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc để xây dựng báo cáo kết quả tự kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng cần sớm bổ sung, hoàn thiện báo cáo tự kiểm tra.
Gửi đoàn kiểm tra trước ngày 30 tháng 11 năm 2018, chỉ đạo các cơ quan, đơn vị thực hiện nghiêm túc các yêu cầu của đoàn.
Về những vấn đề cần giải trình thêm, chuẩn bị đầy đủ hồ sơ, tài liệu để cung cấp cho đoàn trước ngày 25 tháng 11 năm 2018.